Công an cũng vừa phát hiện 34 thanh niên dương tính với ma túy khi bất ngờ kiểm tra hai quán bar trên địa bàn. Vào lúc 0 giờ 30 phút ngày 23 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Tây Ninh bất ngờ kiểm tra hành chính quán bar Go 611 thuộc khu phố 6, phường 3, thành phố Tây Ninh do Nguyễn Thị Thanh Thúy trú tại phường 9, thành phố Cà Mau làm chủ và quán bar Holiday thuộc phường 4, thành phố Tây Ninh do Nguyễn Thanh Nguyễn.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé